Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa triệt phá thành công chuyên án vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng và thu giữ 6 bánh heroin cùng nhiều giấy tờ có liên quan.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Mùa A Phong và Sùng A Dính cùng chú tại xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông.
Khám xét người và phương tiện của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 6 bánh, tổng khối lượng khoảng 2,2 kg heroin.
Hai xe máy và nhiều giấy tờ có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người lạ mặt về bán kiếm lời.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Ngô Thị Bích Ngọc trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam 3 tháng để điều tra làm rõ.
Trước đó tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 ở xã Long Thọ, Ngọc có gửi một gói quà.
Trong đó có mì tôm và trứng cho một người trong khu vực phong.
Tỏa. Thấy nghi vấn, tổ công tác tiến hành kiểm tra thì phát hiện một gói ma túy được giấu tinh vi bên trong gói mì tôm.
Tại cơ quan công an, Ngọc khai nhận số ma túy trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở huyện Long Thành.
Cất giấu trong gói mì tôm mang đi bán cho con nghiện.
Được biết, Ngọc từng có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận đã tuyên phạt Phan Văn Hòa.
Trú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm 30 tháng tù giam về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Theo cáo trạng, Phan Văn Hòa là tài xế xe tải từ thành phố Hồ Chí Minh về Ninh Thuận.
Nhưng không khai báo y tế theo quy định mà còn di chuyển nhiều nơi, tiếp xúc nhiều người.
Đến ngày 14 tháng 7 thì phát hiện dương tính với virus SARS-CoV-2.
Do không chấp hành các quy định phòng chống dịch nên Phan Văn Hòa đã lây bệnh cho nhiều người.
thời gian của tòa án nhân dân tp phan rang tháp tràm
Gần đây khi nghe tin một số huyện, thành phố của tỉnh Kiên Giang nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Nhiều tài xế đã hám lợi bất chấp quy định của pháp luật, nhận trở thuê người từ vùng dịch trở về quê.
Vụ việc mới nhất được phát hiện vào sáng nay ngày 25 được phát hiện vào sáng ngày 25 tháng 7.
Lực lượng công an làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành số 4 tỉnh Kiên Giang.
Tại xã Vĩnh Hòa Hưng Nam, huyện Gò Quao, phát hiện tài xế Trần Văn Nghị.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh điều khiển xe ô tô chở cặp vợ chồng đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến tỉnh Kiên Giang.
Qua làm việc, tài xế Nghị cho biết dù biết là vi phạm nhưng do cần tiền.
Nên Nghị đã đồng ý chở khách với giá 5 triệu đồng.
Liên quan đến vụ án hình sự hủy hoại rừng xảy ra tại các khu vực dốc cốc.
Suối Dĩ và Treo Reo, tiểu khu 162, thôn Tân Thành, xã Sơn Hội, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã ra quyết định.
Khởi tố bị can, đồng thời thi hành lệnh bắt tạm giam đối với hai bị can.
Đó là hai anh em Phạm Văn Anh và Phạm Văn Thành cùng chú tại huyện Sơn Hòa.
Theo tài liệu thu thập được, để lấn chiếm đất rừng tự nhiên do Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Sơn Hòa.
Quản lý. Từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2021, hai đối tượng trên đã thuê công nhân cắt hạ.
Đốt dọn nhiều khu rừng tự nhiên trên diện tích hơn 20.000 m hai.
Tại các khoảnh 6, 8 tiểu khu 162 để trồng keo giống.
Khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh xác định.
Riêng tại khu vực Dốc Cốc, Suối Dĩ, Treo Reo, tiểu khu 162, thôn Tân Thành.
Hiện đã có 8 diện tích rừng tự nhiên bị chặt phá với tổng diện tích lên đến 31.000 m2.
Tại Hà Nam, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Ubnd tỉnh Hà Nam đã quyết định thành lập bệnh viện giã chiến số 1.
Các đơn vị liên quan đang gấp rút hoàn thiện, lắp đặt thiết bị để đưa bệnh viện vào hoạt động.
Bệnh viện giã chiến số 1 tỉnh Hà Nam được thành lập tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Cơ sở 2 phường Lam Hạ, thành phố Phủ Lý với quy mô 300 giường bệnh.
Có chức năng thu dung cách ly, theo dõi điều trị bệnh nhân COVID-19 theo mô hình tháp 3 tầng.
Bệnh viện hoạt động dưới sự chỉ đạo của Ban Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Máy móc thiết bị tại bệnh viện đã cơ bản hoàn thành. Ngành y tế tỉnh Hà Nam huy động.
Bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh và các bệnh viện khác trên địa bàn. Tất cả các y bác sĩ đã được đào tạo về điều trị cấp cứu, hồi sức bệnh nhân COVID-19.
Từ ngày 19 cho đến ngày hôm nay, ngày 25 tháng 9, tỉnh Hà Nam đã ghi nhận 79 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó nhiều ca là học sinh, công nhân.
Hiện Bệnh viện Lao Phổi và Bệnh phổi Hà Nam cũng đã tạm dừng khám chữa bệnh thường quy.
Để tiếp nhận và điều trị bệnh nhân covid mười chín trên địa bàn.
Sau khi rà soát lập danh sách toàn bộ người nước ngoài đang sinh sống tại thành phố Đà Nẵng.
Ngành y tế phối hợp với Sở Ngoại vụ và Ubnd các quận huyện trên địa bàn thành phố.
Đã tiến hành tiêm vaccine phòng covid mười chín cho hơn 3 người nước ngoài.
Quận Sơn Trà là địa phương có số lượng người nước ngoài đang làm việc và sinh sống khá đông trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Sau khi rà soát đầy đủ danh sách, ngành y tế quận Sơn Trà đã nhanh chóng tiến hành tiêm vaccine mũi 1 AstraZeneca.
Cho hơn 900 người nước ngoài.
Tại đây. Trước khi đến tiêm thì chúng tôi đã cho ghi phiếu tất cả các tên tuổi, địa chỉ, ngày tháng năm sinh, số điện thoại, số hộ chiếu.
Để mà sau được chúng tôi lên hệ thống thật tốt.
Và chúng tôi đã chuẩn bị điểm tiêm ở nhà văn hóa này cách đây 3 ngày.
Chúng tôi đã tiêm người dân nhưng mà đặc biệt là dành riêng cho buổi tiêm cho người nước ngoài.
Để tránh sai sót, nhầm lẫn.
Chúng tôi đã chuẩn bị một lực lượng lớn.
Y tế có trình độ ngoại ngữ Anh, Pháp, Hàn, Nhật và Trung của trung tâm y tế.
Phối hợp với các tình nguyện viên để làm tốt công tác khai báo, công tác khám sàng lọc.
Và công tác xác nhận phiếu kết quả cho họ.
Tại các điểm tiêm chủng, nhiều người nước ngoài cho biết họ đã sinh sống tại Đà Nẵng từ rất lâu.
Và khi chính quyền thông báo lịch tiêm chủng, họ đã vô cùng xúc động khi Việt Nam coi họ như một phần của đất nước này.
Tôi đã sống ở Việt Nam hơn 7 năm rồi, tôi yêu đất nước này.
Việt Nam không phân biệt chúng tôi đến từ đâu, là người nước nào.
Tất cả đều được tiêm chủng như người dân ở đây vậy.
Công tác hướng dẫn tiêm chủng đều rất nghiêm túc và chú đáo. Tôi rất vui khi được tiêm chủng.
Trong đợt này, ngành y tế Đà Nẵng sẽ tiến hành tiêm chủng cho hơn 3.000 người nước ngoài.
Trong đó quận Sơn Trà 900 người, Ngũ Hành Sơn 1.542 người, Hải Châu 422 người.
Thanh Khê 104 người, Liên Chiểu 197 người, Cẩm Lệ 80 người và Hòa Vang 34 người.
Việc tiêm chủng cho nhóm đối tượng này sẽ được hoàn thành trước ngày 27 tháng 9.
Công tác tiêm chủng được đẩy nhanh nhưng vẫn đảm bảo quy định về phòng dịch.
Chia thời gian đến tiêm để đảm bảo giãn cách.
Tôi thấy công tác tiêm chủng ở đây rất bài bản, an toàn.
Chúng tôi được hướng dẫn tận tình, được tiêm vaccine giúp tôi yên tâm hơn rất nhiều trước dịch bệnh Covid-19.
Trước đó, trong suốt thời gian thành phố Đà Nẵng thực hiện giãn cách xã hội.
Các ban ngành cũng thường xuyên có sự quan tâm giúp đỡ đối với những người nước ngoài đang sinh sống trên địa bàn.
Để họ yên tâm thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch của thành phố và thực sự không để ai bị bỏ lại phía sau.
Trên tuyến quốc lộ 14 đoạn qua xã Đắc Cằn, lực lượng công an huyện Đắc My, tỉnh Đắk Nông.
đã phát hiện nhóm mười hai người tiêm chủng
Người đàn ông đi xe đạp hướng từ Đắk Lắk về Bình Phước.
Tổ công tác đã yêu cầu nhóm người này tiến hành khai báo y tế, kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Cả 12 người đều có kết quả xét nghiệm test nhanh âm tính với SARS-CoV-2.
Hành trình hơn 1.000 cây số từ Nam Định vào đến chốt Cai Chanh, huyện Đắk Rơ Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Dòng dã đạp xe suốt hơn nửa tháng trời đã rút kiệt sức lực và cả tiền bạc của 12 ngư dân từ An Giang và Kiên Giang.
Sau khi cán bộ trực chốt hỗ trợ thực phẩm, những người này được bố trí xe khách trở về quê trong đêm.
Nhưng đến vùng đỏ Bình Dương thì bị yêu cầu quay đầu.
Họ lại phải tiếp tục ăn trực nằm chờ tại chốt kiểm dịch Cai Chanh.
Thêm một lần nữa, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Nông lại bố trí nơi ăn trốn ở.
Liên hệ với các địa phương chuẩn bị điều kiện đón công dân về nơi cư trú.
Trong lúc sức cùng lực kiệt, bị mắc kẹt không thể về quê.
Sự hỗ trợ tích cực kịp thời của lực lượng công an đã làm.
Vơi bớt lo âu của cả 12 ngư dân và vợ con của họ.
Đường về nhà dẫu xa và trắc trở, nhưng giờ đây đã ngắn lại nhờ sự sẻ chia, đồng hành của các chiến sĩ.
Thưa quý vị, chia sẻ với những khó khăn vất vả của lực lượng tham gia phòng chống dịch COVID-19.
Nhất là lực lượng tuyến đầu đang túc trực 24 trên 24 giờ.
Tại các chốt kiểm soát và các tổ tuần tra công tác phòng chống dịch covid mười chín của địa phương.
Đó là trách nhiệm và nghĩa vụ cao cả của mỗi người dân.
Trong những ngày vừa qua, đoàn thanh niên công an tỉnh Quảng Ngãi đã tự tay nấu những suất ăn.
Để tiếp thêm động lực và niềm tin hướng tới lực lượng tuyến đầu hoàn thành nhiệm vụ.
Để có được những suất ăn chất lượng và ngon miệng, đoàn thanh niên công an tỉnh Quảng Ngãi đã chuẩn bị kỹ lưỡng.
Từ khâu lựa chọn nguyên liệu, sơ chế và nấu tại nhà ăn công an tỉnh.
Tất cả đều đảm bảo dinh dưỡng và vệ sinh an toàn thực phẩm.
Các món ăn hàng ngày được luân phiên thay đổi.
Trung bình mỗi ngày có 100 suất ăn được gửi đến lực lượng làm nhiệm vụ.
Ở các chốt kiểm soát dịch bệnh, khu phong tỏa, khu cách ly.
Có lực lượng tuyến đầu ngày đêm tham gia phòng chống dịch, đảm bảo 24 trên 24 giờ.
Thấu hiểu được cái nỗi vất vả của lực lượng tuyến đầu.
Đoàn Thanh niên Công an tỉnh tổ chức cái phần việc thanh niên bếp đêm chiến sĩ.
Trong đó có những cái.
Ăn để trao đến cho lực lượng tuyến đầu.
Nhằm động viên các đồng chí và cũng là cái tình cảm của Đoàn viên thanh niên Công an tỉnh.
Gửi đến các đồng chí.
Từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát, lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Luôn ngày đêm bám chốt, túc trực 24 trên 24 giờ.
Đón nhận những suất ăn còn nóng hổi, lực lượng làm nhiệm vụ đều vui mừng.
Và như có thêm động lực để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thay mặt cho anh em đoàn viên thanh niên và các cán bộ chiến sĩ mà trực ở chốt cách ly và phong tỏa tại địa phương rất là ghi nhận cái tình cảm mà của ban chấp hành đoàn thanh niên đã quan tâm hỗ trợ đến cán bộ chiến sĩ.
Em tuyến đầu trực tại chốt cách ly và chốt phong tỏa.
Những suất ăn tối hỗ trợ cho lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Sẽ được Đoàn Thanh niên Công an tỉnh duy trì, phân công trong từng chi đoàn.
Thay phiên nhau thực hiện.
Dự kiến nấu hơn 1.000 suất ăn, hàng đêm sẽ đi đến tận nơi.
Trao cho lực lượng đang làm nhiệm vụ tại 23 xã phường trên địa bàn.

Bếp đêm chiến sĩ là một trong nhiều phần việc của đoàn thanh niên công an tỉnh Quảng Ngãi.
Với mong muốn một phần nào chung tay, chia sẻ với lực lượng tuyến đầu.
Đang ngày đêm căng mình phòng chống dịch bệnh.
Chỉ vì một chút hiểu lầm bộc phát mà hai thanh niên trú tại phường Phước Mỹ.
Quận Sơn Trà đã dùng dao truy sát người khác gây thương tích nặng.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử hai bị cáo là Phan Hoài Nam.
Và Huỳnh Văn Tuấn về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 6 tháng 10 năm 2020, anh Phạm Đức Phước là nhân viên.
Của một quán nhậu tại quận Ngũ Hành Sơn đã đem về một con chó đi lạc.
Rồi nhờ chủ quán đăng thông tin lên mạng tìm chủ nhân.
Bị cáo Nam là chủ.
Của con chó đi lạc đã tìm kiếm 3 ngày thì thấy chó trong quán nhậu nên rủ Tuấn đến xin lại.
Khi đến, anh Trần Đình Mỹ là chủ quán nhậu yêu cầu Nam chứng minh là chủ nhân thì sẽ trả lại.
Hai bên xảy ra cãi vã.
Quá bực tức, Nam về nhà lấy dao nhờ Tuấn trở đến quán.
Truy đuổi và đâm anh Mỹ thương tích 36%.
Trước hội đồng xét xử, các bị cáo đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Phan Hoài Nam 9 năm tù.
Và Huỳnh Văn Tuấn 7 năm tù cùng về tội giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Tân.
Trú tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương để điều tra làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.
Hậu quả làm chết một người.
Theo điều tra vào khoảng 18 h ngày 21 tháng 9, sau khi làm việc xong tại công trình xây dựng.
Của công ty Pacific khu công nghiệp Việt Hương, xã An Tây, thị xã Bến Cát.
Đối tượng Nguyễn Minh Tân đã rủ ông Trần Văn Kích, quê tỉnh Đồng Tháp.
Nhậu tại tầng 1 của công trình xây dựng.
Sau khi nhậu được một lúc thì hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi vã.
Trong lúc xô xát hai bên giằng co, Tân đã dùng tay vật ông Kích ngã đập đầu xuống nền bê tông.
Thấy vậy, một số người cùng làm tại công trình can ngăn cho đến khoảng giờ 10 phút ngày 22 tháng 9.
Tân phát hiện ông Kích đã tử vong nên nhờ mọi người cùng làm tại công trình.
Trình báo với cơ quan công an.
Trong những ngày vừa qua, tại một số địa phương trong tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh đã có mưa lớn kéo dài.
Ngập úng nhiều diện tích sản xuất nông nghiệp và khu dân cư, nhiều tuyến đường giao thông gây chia cắt cục bộ.
Và ngày hôm nay thì trời vẫn đang tiếp tục có mưa lớn trên diện rộng.
Gây nguy cơ là mất an toàn cho nhiều nơi, đặc biệt là khu vực miền núi.
Tại huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An, mưa làm ngập nhiều khu vực dân cư.
Làm sập đổ hàng trăm mét tường bao của Chi cục Dự trữ Nhà nước Bắc Nghệ An.
Tại huyện Thanh Chương, mưa lớn làm chia cắt cục bộ trên một số tuyến đường.
Nhiều khu dân cư bị ngập nước, nặng nhất là các xã Ngọc Lâm, Thanh Xuân, Thanh Yên, Thanh Ngọc.
Trên quốc lộ 46, đoạn qua xã Ngọc Sơn và Thanh Ngọc bị ách tắc cục bộ, tiềm ẩn nguy cơ sạt lở núi.
Tại huyện miền núi Con Cuông, mực nước các khe suối dâng cao gây ngập lụt nhiều nơi.
Nhiều tuyến đường giao thông đã bị chia cắt, nước lũ dâng cao đã cô lập và chia cắt nhiều khu vực ở xã Lục Dạ.
Về cái thực trạng tại cái tuyến đường 52 á, tại cái đập tràn của Bản Mỏi, Kim Sơn đi vào Bản Mét.
Để mà có cái giải pháp và kịp thời, thứ nhất để đảm bảo cho tính mạng con người là.
Ủy ban nhân xã, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Đã phân công lịch trực và trực 24/24 khi nước đã dâng lên.
Đối với các khu vực nguy cơ sạt lở thì tiến hành sơ tán, di chuyển người dân đến nơi an toàn.
Còn đối với các cái cầu tràn thì chúng tôi chỉ đạo thì lực lượng xung kích và xã dân quân, rồi lực lượng công an.
các khu vực cúi cơ sản lợi thì tiến hành sơ tản di chuyển người dân đến nơi an toàn
Sáng 25 tháng 9, lãnh đạo các địa phương của Nghệ An đã trực tiếp đến các khu vực bị ngập nước.
Để kiểm tra, chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Các địa phương trong tỉnh Nghệ An đang tiếp tục cảnh báo người dân về nguy cơ sạt lở đất đá.
Nhất là tại các vùng ven núi, ven sông.
Trong khi đó tại Hà Tĩnh, từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 9 đã có mưa lớn kéo dài trên diện rộng.
Gây ngập lụt nhiều nơi trong thành phố Hà Tĩnh.
Một số tuyến đường liên xã bị ngập lụt, chia cắt, cây cối, cột điện dân sinh cũng bị ngã đổ.
Tại xã Sơn Hàm, huyện Hương Sơn cũng đã xảy ra một vụ sạt lở đất đá.
Phá hỏng một ngôi nhà, khiến một cháu bé bị thương.
Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng hỗ trợ hộ dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Đảm bảo an toàn trong mưa lũ.
Cũng do mưa lớn liên tục, vào sáng ngày hôm nay, đơn vị quản lý hồ Vực Mấu.
Thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An cho biết đã bắt đầu cho xả tràn hồ Vực Mấu từ 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Với lưu lượng từ 50 đến 300 mét khối một giây.
Hiện nay mực nước tại hồ Vực Mấu đã đạt gần 21 mét, trong khi đó mực nước thiết kế.
Cũng là 21 mét, lượng nước đổ vào hồ đạt 200 mét khối một giây.
Để đảm bảo an toàn hồ chứa nước và các vùng thượng lưu, hạ du.
Đơn vị quản lý hồ Vực Mấu đã vận hành tràn xả lũ.
Với lưu lượng 50 m khối một giây trong sáng ngày hôm nay.
Lưu lượng xả sẽ tăng lên tùy thuộc vào lượng nước đổ về và dự kiến dừng khi mực nước đạt theo yêu cầu.
Trong sáng ngày hôm nay, thông báo xả tràn hồ Vực Mấu cũng đã được xí nghiệp thủy lợi Hoàng Mai.
Gửi tới các xã vùng hạ du để chủ động phòng tránh khi nước dâng cao.
Vực Mấu là hồ chứa nước lớn nhất tỉnh Nghệ An, được xây dựng năm 1978 đến năm 1979.
Vận hành năm 1982, hồ có dung tích 75 triệu mét khối nước.
Năm 2013, hồ Vực Mấu mở 5 cửa tràn để mở cùng lúc kể từ khi hồ vận hành, gây ra trận lũ lịch sử.
Thiệt hại khoảng 800 tỷ đồng.
Mưa lớn do ảnh hưởng của cơn bão số 6 kéo dài trong 2 ngày vừa qua.
Cũng đã khiến nhiều nơi tại Nghệ An bị ngập sạt lở đất.
Nước sông suối dâng nhanh đã làm một số khu vực ở miền núi bị chia cắt.